Mạng lưới cấp nước sạch nông thôn, nhất là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn và đặc biệt khó khăn ở Tuyên Quang đã được nhà nước đặc biệt quan tâm, đầu tư và xây dựng.
Tuy nhiên, việc khảo sát vị trí xây dựng không có nguồn nước phù hợp, cách quản lý vận hành yếu kém đã khiến cho một số công trình nước sạch không phát huy được hiệu quả, gây lãng phí lớn.
Công trình cấp nước sinh hoạt tập trung thôn 10 Minh Tiến, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên do Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Yên, Tuyên Quang làm chủ đầu tư với tổng số vốn hơn 1,3 tỷ đồng, được khởi công xây dựng vào cuối năm 2000.
Theo thiết kế, khi hoàn thành công trình sẽ cung cấp nước sạch cho 87 hộ dân thôn 7 và thôn 10 Minh Tiến. Năm
Công trình hoàn thành, nhưng niềm vui có nước sạch của người dân chỉ kéo dài được hơn một tháng bởi công trình này thường xuyên không có nước.
Sau nhiều lần sửa chữa.
Từ cuối năm 2018 công trình đã ngừng hoạt động. Trước thì nhà nước nó đầu tư được một cái để cho đồng bào nó dùng, nhưng mà chỉ dùng được một.
Sống ngay gần công trình nước sạch tiền tỷ, nhưng người dân vẫn phải dẫn nước từ khe suối về để sinh hoạt.
Một số gia đình có điều kiện hơn.
Thì đào giếng khơi.
Để lấy nước.
Nguyên nhân là do ngay từ khâu khảo sát chữ lượng nguồn nước đã không được tính toán kỹ.
Nên sau một thời gian ngắn khai thác và sử dụng.
Nguồn nước bị suy giảm, thiếu hụt làm công trình ngừng hoạt động.
Vị trí nguồn nước lại nằm ngay bên dưới đồi cam của một số hộ dân.
Khiến nguồn nước không bảo đảm chất lượng.
Ngoài ra, công tác quản lý vận hành sau đầu tư còn yếu kém, chưa được quan tâm.
Nước sạch thì đây là cái nguồn, đây là có cái khe ra, khe tự nước.
Nhiên nó ra thôi. Nhưng bây giờ thì dân ở trên thì nó cũng trồng cây.
Xong lại trồng hoa màu ấy, cũng ảnh hưởng phun thuốc các thứ.
Cũng ảnh hưởng đến nguồn nước nhiều.
Lúc đoạn mưa lũ ấy nó chảy xuống ấy.
Thì sẽ ảnh hưởng đến cái nguồn nước mỏ của mình ra.
Đấy thì cái nguồn nước đấy là chắc chắn là không không thể đảm bảo vệ sinh cho dân sử dụng được.
Nó sẽ ảnh hưởng về lâu dài.
Do công tác quản lý, bảo trì và việc điều tiết nước không được tốt.
Chính vì vậy là dẫn đến hiện nay là một số đường ống.
Đã hư hỏng, hiện nay chủ yếu là các cái hộ đầu nguồn sử dụng.
Còn các cái hộ cuối nguồn, cuối các nhánh là đã không sử dụng được.
Không có kinh phí duy tu thường xuyên dẫn tới là các công trình.
Càng để lâu ngày càng xuống cấp dẫn tới là họ không sử dụng không hiệu quả.
Công trình nước sạch nông thôn là hạ tầng quan trọng góp phần cải thiện đời sống.
Nâng cao sức khỏe người dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Để bảo đảm nguồn nước sạch cho người dân và góp phần thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên cần kiểm tra, rà soát, đánh giá thực trạng từng công trình dự án.
Để có giải pháp huy động các nguồn lực sửa chữa, nâng cấp các công trình xuống cấp.
Hư hỏng, bảo đảm cho người dân có đủ nước sạch để sử dụng.